Nằm trong đợt sinh hoạt chính trị có chủ đề Tự hào tuổi trẻ thế hệ Bác Hồ.
Với các hoạt động tuyên truyền giáo dục đoàn viên thanh thiếu nhi.
Về cuộc đời sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vừa qua, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức hội nghị tuyên dương điển hình tiên tiến.
Tuổi trẻ thủ đô làm theo lời Bác năm 2000.
Để vinh danh 90 gương mặt đảng viên trẻ tiêu biểu làm theo lời Bác.
Sau 3 tháng triển khai, ban tổ chức đã nhận được 120 đề cử chất lượng ở các khối khác nhau.
Qua nhiều vòng thẩm định, xét chọn, ban tổ chức đã chọn được 90 gương đảng viên trẻ tiêu biểu.
Làm theo lời Bác có thành tích đặc biệt xuất sắc, tiêu biểu trên các lĩnh vực.
Ở vị trí công tác nào, các đảng viên trẻ được tuyên dương cũng phát huy phẩm chất của người đảng viên.
Gương mẫu, nỗ lực, sáng tạo trong công tác chuyên môn, các hoạt động tình nguyện.
Truyền lửa cho những thế hệ nối tiếp, xung kích đảm nhận những khâu khó.
Việc mới, củng cố và phát triển tổ chức đoàn, hội, đội.
Họ thực sự là các tấm gương điển hình tại địa phương, đơn vị.
Trong việc thực hiện việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cũng trong sáng nay, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chung kết cuộc thi trực tuyến.
Tìm hiểu về lịch sử 90 năm Đảng bộ thành phố và truyền thống lịch sử văn hóa của thủ đô Hà Nội.
Đợt sinh hoạt chính trị, tự hào tuổi trẻ thế hệ Bác Hồ là dịp để tuổi trẻ thủ đô phát huy truyền thống.
Cống hiến sức trẻ, thi đua làm theo lời Bác, thành lập và duy trì phòng tuyến áo xanh vững chắc.
Cùng hệ thống chính trị đẩy lùi chiến thắng dịch bệnh.
Tích cực tham gia, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ kép.
Tham gia phát triển kinh tế xã hội của địa phương, thủ đô và đất nước.